Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Tâm điểm của kênh truyền hình Nhân dân.
Khiến cho dư luận không khỏi bàng hoàng xót xa.
Càng phẫn nộ hơn khi những tài xế gây ra các vụ tai nạn này đều dương tính với chất ma túy.
Điều mà nhiều người quan tâm đó là làm sao để vấn đề này được xử lý triệt để bằng các quy định của pháp luật.
Và trong chương trình hôm nay, chúng ta sẽ cùng trao đổi về vấn đề này với luật sư Giang Hồng Thanh.
Đến từ văn phòng luật sư Giang Thanh.
Trước tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Và ngay sau đây, xin mời ông cùng với quý vị khán giả, chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip ngắn.
Về những vụ tai nạn giao thông kinh hoàng thời gian gần đây.
Mà các lái xe có sử dụng ma túy gây ra.
Khi vụ việc một chiếc xe container tông 21 xe máy đang chờ đèn đỏ tại huyện Bến Lức, Long An.
khiến 4 người tử vong, hơn chục người bị thương còn chưa lắng xuống.
Thì ngày 21 tháng 1 vừa qua, tại km 76 400 trên quốc lộ 5 đoạn qua xã Kim Lương, Kim Thành, Hải Dương.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng giữa một chiếc xe tải và đoàn người đi bộ ven đường.
Vụ tai nạn đã để lại hậu quả vô cùng nặng nề, 8 người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Điều đáng nói, cả hai tài xế gây ra hai vụ tai nạn này đều dương tính với ma túy khi đang cầm lái.
Rất nhiều nguyên nhân được đưa ra khi đánh giá về các vụ tai nạn giao thông này.
Trong đó có nguyên nhân không nhỏ là do luật pháp vẫn còn khoảng trống.
Thưa ông, việc sử dụng ma túy đang là một thực trạng rất là nhức nhối trong giới lái xe.
Và với lý do là.
Sử dụng ma túy để kích thích thần kinh giúp cho tỉnh táo khi mà tham gia giao thông trên các cái cung đường dài.
Ông đánh giá như thế nào về vấn đề không hề mới nhưng mà lại rất nóng này?
Đầu tiên cần phải khẳng định rằng là không phải lái xe nào cũng sử dụng chất ma túy, chất kích thích.
Tôi cho rằng không phải là nhiều.
Tuy nhiên chính những cái số lượng ít đó thì lại gây ra những cái hiểm họa tiềm tàng cho xã hội.
Mà cụ thể gần đây là chúng ta đã chứng kiến là ít nhất là hai trường hợp lái xe sử dụng ma túy.
Đã gây tai nạn đặc biệt nghiêm trọng khiến rất nhiều người bị chết và bị thương.
Việc lái xe sử dụng chất ma túy theo mọi người quan niệm là để đảm bảo một cái đầu óc tỉnh táo.
Để lái xe trên đường an toàn, thuận lợi hơn.
Nhưng mà rõ ràng chúng ta đã thấy an toàn hơn, thuận lợi hơn, không biết ở đâu ra.
Nhưng mà tai nạn thì đã xảy ra rất nhiều.
Và cái việc đó thì chứng tỏ rằng lái xe cũng đã vi phạm pháp luật.
Nói đến nguyên nhân để dẫn đến cái thực trạng đau lòng này thì có rất nhiều nguyên nhân.
Nhưng mà chúng ta đang đề cập đến các quy định của pháp luật.
Vậy thì ông đánh giá là các quy định pháp luật của chúng ta đã đủ để mà ngăn chặn những cái thực trạng này chưa?
Nếu mà nói là đủ thì cá nhân tôi cho rằng là đã tương đối đầy đủ.
Đủ sức răn đe hay chưa thì lại là một vấn đề khác.
Theo quy định tại điều 8 khoản 7 của Luật Giao thông Đường bộ thì là nghiêm cấm lái xe sử dụng ma túy trong khi lái xe.
Và tại Nghị định số 46 năm 2016 của Chính phủ ban hành.
Về xử lý vi phạm trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Cái việc lái xe mà sử dụng ma túy thì sẽ có thể bị phạt tiền từ 16 triệu đồng cho đến 18 triệu đồng.
Hoặc là bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe đến 24 tháng.
Còn nếu trong trường hợp mà lái xe sử dụng ma túy mà gây tai nạn, gây hậu quả nghiêm trọng.
Thì cái người lái xe đấy có thể sẽ bị xử phạt tù với mức hình phạt là từ 3 cho đến 10 năm tù.
Như vậy là các cái quy định và các cái chế tài pháp luật của chúng ta đã đủ.
Nhưng còn có đủ cái tính răn đe hay chưa thì chúng ta sẽ phải bàn thêm về vấn đề này.
Ngoài ra thì việc chủ các doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Phải chăng là họ đang tạo sức ép cho những tài xế lái xe của mình?
Theo tôi thấy thì pháp luật của chúng ta hiện tại là chưa có quy định nào trách nhiệm.
Đối với những người chủ doanh nghiệp vận tải này.
Và phải chăng thì đây là lỗ hổng trong các quy định pháp luật của chúng ta?
Điều 65 của Luật Giao thông Đường bộ thì quy định là cái thời gian làm việc của lái xe không được quá 10 tiếng.
Và thời gian lái xe liên tục là không quá 4 tiếng.
Tại sao có cái thời gian như vậy?
Bởi vì là khoa học đã chứng minh là nếu mà lái xe và làm việc trong khoảng thời gian như thế.
Thì vẫn có đủ điều kiện đầu óc tỉnh táo minh mẫn.
Khi lái xe đã sử dụng chất ma túy, chất kích thích rồi.
Có nghĩa là lái xe đã vượt quá cái thời gian theo quy định của pháp luật.
Và như vậy là cái hành vi đó của lái xe cũng đã là một hành vi vi phạm pháp luật rồi.
Chưa kể đến cái việc là sử dụng chất ma túy, chất kích thích.
Pháp luật chúng ta chưa có cái chế tài xử lý hình sự đối với những chủ doanh nghiệp.
Có cái hành vi là ép buộc lái xe.
Nhưng đã có những cái chế tài pháp luật khác để xử lý chủ doanh nghiệp.
Ví dụ là tại điều 262 Bộ luật Hình sự về xử lý chủ doanh nghiệp.
Về cái tội là đưa vào sử dụng phương tiện giao thông cơ giới đường bộ, xe máy chuyên dùng không đảm bảo.
Hoặc là điều 263 về cái tội điều động người không đủ điều kiện phương tiện tham gia giao thông đường bộ.
Hoặc là điều 264 của Bộ luật Hình sự năm 2015 quy định về tội giao cho người không đủ điều kiện phương tiện điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Tức là đã có những cái chế tài để xử lý chủ doanh nghiệp về những hành vi liên quan đến tai nạn giao thông.
Tuy nhiên là cái chế tài để xử lý đối với chủ doanh nghiệp riêng về cái hành vi là ép buộc người lái xe.
Thậm chí là nhiều khi yêu cầu người lái xe phải vi phạm pháp luật.
Phải vi phạm luật giao thông đường bộ để đảm bảo cái quyền lợi của chủ doanh nghiệp.
Thì là chưa có.
Cá nhân tôi cho rằng đấy cũng là một cái lỗ hổng để mà xử lý những người gián tiếp gây ra những cái vụ tai nạn.
Đặc biệt là những vụ tai nạn nghiêm trọng đau thương xảy ra.
Sau những vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra do tài xế sử dụng ma túy.
Thì Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã ban hành kế hoạch tổng kiểm tra bắt đầu từ ngày 21 tháng 1 đến ngày 20 tháng 2 năm 2019.
Đối tượng thuộc diện kiểm soát là ô tô từ 8 chỗ.
Ngồi trở lên kinh doanh vận tải hành khách, ô tô vận tải hàng hóa, xe kéo rơ móc.
Container có khối lượng chuyên trở từ 5 tấn trở lên, xe chở xăng dầu, hóa chất, hàng nguy hiểm.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, nếu phát hiện trường hợp vi phạm nghiêm trọng như nồng độ cồn, ma túy.
Trở quá số người, vận chuyển chất cháy nổ, hàng nguy hiểm, phải đình chỉ lưu hành hoặc tạm giữ phương tiện theo quy định của pháp luật.
Ngay trong ngày ban hành kế hoạch ngày 21 tháng 1, Cảnh sát giao thông Công an tỉnh Lai Châu qua kiểm tra 275 xe khách và xe ô tô tải.
đã phát hiện 12 lái xe dương tính với ma túy, trong đó có 10 lái xe khách và 2 lái xe tải.
Trước vấn đề này, nhiều ý kiến cho rằng nếu tất cả lái xe được kiểm tra về việc sử dụng ma túy sớm và kỹ càng hơn, câu chuyện có thể đã thay đổi.
Đến bây giờ chúng ta mới đặt những chốt để kiểm tra đã là quá muộn, nhưng dù sao muộn còn hơn không.
Nhận thấy về tình hình về trật tự an toàn giao thông trên tuyến đối với lái xe về ý thức chấp hành về pháp luật về giao thông.
Cũng như là sử dụng các chất ma túy chiếm một tỷ lệ là ngẫu nhiên, mặc dù là ngẫu nhiên nhưng chiếm tỷ lệ là rất cao.
Do đó chúng tôi vẫn tăng cường về cái kiểm tra kiểm soát và kiểm tra nồng độ cồn cũng như là thử cái chất ma túy.
Tôi hoàn toàn ủng hộ và hoan nghênh. Điều đó là làm rất quý vì bảo đảm được khi mà người ta tỉnh táo.
Thì người ta sẽ làm chủ được cái tốc độ và tay lái.
Nếu mà xử cồn thì nên phạt phạt nặng, còn ma túy thì nên tịch thu bằng lái luôn, không để cho lái nữa.
Người lái xe thì chỉ lập biên bản vi phạm hành chính trong quá trình sử dụng.
Là sau khi phát hiện là có sử dụng ma túy thôi.
Cái lỗi này sẽ bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 22 đến 24 tháng.
Có ý kiến cho rằng là.
Việc lập các cái chốt kiểm tra là vẫn đang còn quá muộn.
Chỉ khi mà những cái vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra thì chúng ta mới bắt đầu ra quân.
Thì phải chăng là chính phủ cần phải ban hành những cái văn bản quy phạm pháp luật?
Để mà ngăn chặn ngay những cái vấn đề này hay không?
Hiện nay thì chúng ta, cá nhân tôi thì thấy rằng là các cái văn bản quy phạm pháp luật của chúng ta đã đủ.
Đã đủ để mà điều chỉnh những cái vấn đề liên quan đến tai nạn giao thông.
Trừ cái chế tài hình sự mà tôi có trao đổi là.
Chưa có để áp dụng đối với chủ doanh nghiệp có hành vi ép buộc lái xe.
Với những quy định của pháp luật hiện nay thì cái việc ban hành thêm các cái văn bản pháp luật khác.
Để tăng cái thẩm quyền, tăng trách nhiệm của cơ quan pháp luật, của người thực thi pháp luật.
Trong cái việc là giám sát cái hành vi, giám sát hành động việc làm của lái xe.
Để nhằm ngăn chặn những cái hậu quả có thể xảy ra thì tôi thấy là không cần thiết.
Tuy nhiên, với những chế tài như vậy thì người thực thi pháp luật đã áp dụng một cách.
Đầy đủ triệt để chưa?
Tức là có luật rồi, có chế tài rồi, nhưng cái người thực thi nếu như mà không thực hiện đúng trách nhiệm của mình.
Thì chế tài đặt ra thì cũng chỉ là vô dụng, pháp luật đặt ra cũng chỉ là vô dụng.
Và như vậy thì tai nạn cũng vẫn cứ xảy ra mặc dù đã có những quy định rất nghiêm khắc.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể thì cho rằng là lái xe khi mà vi phạm giao thông.
Có sử dụng chất ma túy thì sẽ bị thu bằng vĩnh viễn.
Theo ông thì cái động thái này có thể giải quyết.
có thể giải quyết triệt để được cái vấn đề này không ạ
Tôi thấy là đây là một cái đề xuất khá mạnh mẽ và có thể góp phần đảm bảo được những cái tai nạn giao thông.
Tuy nhiên, cá nhân tôi ủng hộ cái đề xuất đấy nhưng sẽ áp dụng trong từng thời điểm, từng trường hợp.
Chứ không phải là chỉ ngay lập tức là người lái xe có lần đầu tiên vi phạm đã áp dụng ngay chế tài đó.
Bởi lẽ là một cái lái xe mà bị tước bằng, tước quyền điều khiển lái xe vĩnh viễn.
Thì không chỉ gây ra hệ lụy đối với người đó.
Mà còn gây ra hệ lụy đối với những người thân thích.
Nhiều khi lái xe là một cái người nguồn sống trong gia đình, nếu như họ bị tước bằng vĩnh viễn.
Dù chỉ mới có lần đầu vi phạm thì e rằng là cũng chưa phù hợp.
Ngay cả trong bộ luật hình sự cũng có những cái chế tài.
Hoặc là cũng có những quy định có cái tính khoan hồng, tính nhân đạo cho người thực hiện hành vi vi phạm pháp luật hình sự.
Đối với người chỉ vi phạm hành chính lần đầu mà đã áp dụng chế tài nghiêm khắc đấy.
Thì cá nhân tôi cho rằng là không phù hợp.
Nhưng tôi ủng hộ cái việc.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe vĩnh viễn đối với người lái xe vi phạm lần thứ hai hoặc lần thứ ba.
Đối với cùng hành vi hoặc cùng một nhóm hành vi.
Chúng ta đã tạo điều kiện cho họ một lần là không thu bằng rồi.
Nhưng nếu lần thứ hai họ vi phạm thì buộc phải thu bằng.
Cứ lại tạo điều kiện cho họ đến lần thứ ba, lần thứ tư để vi phạm tiếp.
Và nếu như vậy thì không biết là hiểm họa sẽ xảy ra đối với những người vô tội sẽ còn lớn đến đâu.
Nếu mà nói là triệt để hay không thì tôi cho rằng.
Không có một cái giải pháp nào là triệt để.
Tất cả các giải pháp đưa ra chỉ nhằm hạn chế.
Hoặc chỉ nhằm giảm thiểu đến mức tối đa mà thôi.
Theo quan điểm của tôi thì cần phải lấp đầy những cái khoảng trống về pháp luật.
Và cần phải mạnh tay xử lý nghiêm những cái hành động vi phạm pháp luật.
Thì mới có thể ngăn chặn được những cái vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Ông đánh giá như thế nào về quan điểm này?
Tôi hoàn toàn đồng tình với quan điểm của chị.
Tôi cho rằng là cũng cần có những cái văn bản pháp luật cần phải sửa đổi bổ sung.
Theo cái hướng là tăng nặng cái trách nhiệm hành chính.
Tăng nặng trách nhiệm hình sự đối với người lái xe vi phạm pháp luật.
Quan điểm của tôi cho rằng là cần phải sửa đổi Nghị định số 46 năm 2000.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ và đường sắt.
Theo cái hướng là tăng nặng trách nhiệm, tăng nặng cái mức xử phạt.
Đối với người lái xe vi phạm đến lần thứ hai, lần thứ ba.
Hoặc là tăng nặng cái việc xử phạt đối với người lái xe.
Là vi phạm một số cái hành vi mà gây nguy hiểm người tham gia giao thông đặc biệt.
Chẳng hạn như là hành vi lái xe vượt quá tốc độ cho phép này.
Hoặc là lái xe mà trong cơ thể có nồng độ cồn hoặc là chất ma túy, chất kích thích.
Hoặc là lùi xe trên đường cao tốc này.
Hoặc là thậm chí cả cái hành vi là lái xe vượt ở những cái đoạn đường không cho phép vượt.
Ngoài ra tôi cũng đề xuất là biện pháp quản lý chặt chẽ đầu vào.
Đối với những cái người lái xe điều khiển những phương tiện có cái tính nguy hiểm cao.
Chẳng hạn như là xe lái xe khách chở 45 chỗ này.
Hoặc là những xe tải có trọng tải từ 5 tấn trở lên.
Hoặc là những cái lái xe xe đầu kéo ví dụ như vậy.
Hy vọng rằng các cơ quan pháp luật, cụ thể ở đây là cơ quan nhà nước, là chính phủ.
Hoặc Ủy ban An toàn giao thông quốc gia hoặc là Cục Cảnh sát giao thông đường bộ.
Đưa ra những cái khuyến khích, đưa ra những cái chương trình kế hoạch khuyến khích người dân.
Cung cấp các cái hình ảnh, các cái clip về vi phạm giao thông.
Để cho cơ quan chức năng xử lý.
Bởi vì tôi thấy là hiện nay các cái phương tiện như ô tô, xe máy lắp camera hành trình cũng nhiều này.
Hoặc là nhà dân lắp camera an ninh cũng rất nhiều.
Và tôi cũng thường xuyên thấy là có những cái hình ảnh do người dân cung cấp.
Về cái hành vi vi phạm pháp luật, vi phạm quy tắc an toàn giao thông đường bộ đưa lên mạng.
Nhiều khi người dân cũng rất muốn là gửi những clip đó cho cơ quan chức năng.
Nhưng mà không biết gửi ở đâu, không biết gửi ở đâu.
Và nếu như mà người dân gửi những clip đó cho cơ quan chức năng.
Và cơ quan chức năng xử phạt người lái xe vi phạm ở đây xử phạt nguội.
Thì tôi tin chắc rằng là tất cả là các lái xe sẽ dè chừng hơn, sẽ phải cẩn thận hơn.
Bởi vì lúc nào cũng lo sợ rằng sẽ bị xử phạt bất cứ một lúc nào đó.
Và nếu mà các lái xe cẩn thận hơn thì đương nhiên là tai nạn giao thông cũng sẽ giảm.
Vâng, có thể nói thêm rằng là bên cạnh những cái việc là thắt chặt các quy định pháp luật.
Thì bản thân những cái người lái xe, những người tham gia giao thông cần phải nâng cao ý thức.
cần phải có trách nhiệm với cái tính mạng của bản thân mình cũng như là những người xung quanh đúng không ạ
Đúng rồi, thưa chị vậy.
một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình ngày hôm nay
Đặc biệt là hành khách đi lại trong dịp Tết Nguyên đán này.
Hiện lực lượng chức năng các địa phương đang phối hợp tăng cường tuần tra, kiểm soát.
Để kiểm tra nồng độ cồn và các chất ma túy, nhất là đối với lái xe khách.
Tuy nhiên, hãy làm việc đó một cách thường xuyên, xử lý nghiêm.
Thì có lẽ những câu chuyện đáng tiếc sẽ giảm đi và bài học kinh nghiệm sẽ không còn phải vận dụng nhiều.
Và đến đây, chương trình Tâm điểm của Truyền hình Nhân dân cũng đã kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.